Tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian qua khi đang làm nhà, người dân phát hiện gạch mua từ nhà máy bị bở vỡ vụn.
Việc một số công trình khi đang thi công thì phát hiện sử dụng phải gạch kém chất lượng khiến cho người dân rất lo lắng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Anh Hà Quang Tuấn đang xây nhà thì phát hiện số gạch bị bở vụn như thế này.
Chỉ sau một cơn mưa, gạch ngấm nước, chỉ cần đập nhẹ là vỡ.
Để làm nhà, anh Tuấn đã mua hơn 26 viên gạch từ nhà máy gạch Tuy Nen, Cẩm Giang ở huyện Bạch Thông.
Bây giờ nhà đã sắp xong nhưng anh Tuấn vô cùng lo lắng.
Hoàn thiện khoảng mất một tháng chát rồi chát áo ấy. Thì sau đó là thợ tiếp tục lấy gạch ra cái phần còn còn còn thừa ra để sử dụng để xây tiếp, hoàn thiện tiếp thì mới phát hiện ra cái tình trạng gạch nó bở ra như thế. Thì đấy, tôi rất là cái quan ngại về cả cái chất lượng công trình của nhà ở của tôi bây giờ. Nhà máy gạch Tuy Nen Cẩm Giàng ở huyện Bạch Thông mỗi năm xuất ra hàng chục triệu viên gạch.
Trong đó có những mẻ gạch nào không đạt chất lượng hiện chưa thể xác định được hết.
Do đó, sau khi người dân phản ánh tình trạng gạch không bảo đảm chất lượng, cơ quan chức năng đã vào cuộc lấy mẫu để kiểm định chất lượng.

Kết quả thì đều không đảm bảo theo cái chất lượng như cái sản phẩm đã đăng ký và công bố để cho Sở Xây dựng công bố hợp quy tại Sở Xây dựng.
Còn đây là công trình thi công hạng mục đường dẫn vào cầu Nạm Cắt ở thành phố Bắc Kạn.
Khi đang xây, công nhân cũng phát hiện gạch bị bở và vỡ vụn không bảo đảm chất lượng.
Ngay sau đó, nhà thầu đã ngưng sử dụng loại gạch này.
Giám sát chủ đầu tư đã lập biên bản hiện trường và xử lý là không cho nhà thầu xây.
Cái xe gạch dở đấy và bỏ đi, đổ bỏ đi.
Và nhà thầu sẽ cam kết là lấy gạch chuẩn và đủ cường độ và để làm công trình cho đảm bảo chất lượng kỹ thuật.
Tại Bắc Kạn, việc liên tục phát hiện gạch không bảo đảm chất lượng khi xây dựng.
Làm dấy lên lo ngại về độ an toàn của những công trình đã sử dụng những loại gạch này.
Vì hiện nay chưa thể xác định được số lượng gạch kém chất lượng đã tuồn ra thị trường.
Và đã có bao nhiêu công trình sử dụng những loại gạch này?